Bắt đầu từ tháng 4 năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã mở đợt cao điểm.
Kiểm tra, xử lý những trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông nhằm giảm thiểu tai nạn.
Giao thông tại những khu vực trọng điểm. Đợt cao điểm tập trung tại 5 tuyến gồm.
Quốc lộ 1, Quốc lộ 22, Xa lộ Hà Nội, Nguyễn Văn Linh và Võ Văn Kiệt. Trên những tuyến đường này.
Từ đầu năm đến nay đã xảy ra 49 vụ tai nạn giao thông, làm 47 người chết, 12 người bị thương.
Cùng với việc tuần tra kiểm soát, xử phạt những lỗi vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông còn kết hợp.
Tuyên truyền người dân nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ khi tham gia giao thông.
Đơn vị sẽ tăng cường hơn nữa các cái giải pháp nhằm kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn đảm trách.
Trong đó tăng cường công tác kiểm tra xử lý các chuyên đề trọng tâm như là xử lý vi phạm quá tốc độ quy định.
Và cái chuyên đề là xử lý vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển các phương tiện tham gia giao thông.
Khu vực quốc lộ 1 giáp với đường Nguyễn Văn Linh thuộc quận 8 và huyện Bình Chánh.
Tình hình vi phạm trật tự giao thông vẫn còn xảy ra phổ biến với các lỗi do ý thức của người tham gia giao thông.
Như đi ngược chiều, đi vào đường cấm, dừng đỗ xe trái quy định.
Trong quý 1, trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đã xử lý hơn 4.600 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 278 phương tiện các loại, tước giấy phép lái xe 212 trường hợp.
Cái tuyến đường này thường xảy ra tai nạn giao thông.
Cảnh sát giao thông xử lý vi phạm rồi kia nọ là để giữ trật tự an toàn giao thông là em thấy rất cần thiết.
Để việc kéo giảm tai nạn giao thông tại 5 khu vực trọng điểm đạt kết quả.
Công tác tuần tra kiểm soát địa bàn tiếp tục được tăng cường.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an các quận huyện.
Tiến hành khảo sát tại các điểm xảy ra tai nạn giao thông.
Tổng hợp những bất cập về tổ chức giao thông, hệ thống biển báo, đèn tín hiệu trên địa bàn thành phố.
Từ đó tham mưu, kiến nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố có hướng giải quyết.
Khắc phục kịp thời, giúp cho các phương tiện lưu thông thuận tiện, an toàn.